Với tỷ lệ trên 80% đại biểu tán thành, nghị quyết thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị.
Tại thành phố Hà Nội đã được Quốc hội thông qua vào ngày 27 tháng 11.
Theo nghị quyết, 177 phường ở 12 quận và thị xã Sơn Tây tới đây sẽ không còn hội đồng nhân dân.
Mô hình này không chỉ giúp cho bộ máy chính quyền thủ đô gọn nhẹ, thông suốt.
Mà còn tinh giản một lượng lớn biên chế cũng như là tiết kiệm ngân sách.
Mô hình chính quyền phường bao gồm cả hội đồng nhân dân và ủy ban nhân dân như thế này.
Sẽ chỉ còn tồn tại đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2015.
Sau đó Hội đồng Nhân dân sẽ chấm dứt mọi hoạt động.
Ủy ban nhân dân cũng không phải là một cấp chính quyền.
Mà chỉ là cơ quan hành chính nhà nước tại phường, cung ứng các dịch vụ công theo phân cấp, ủy quyền.
Khi mà không còn nữa thì cái việc nó trực tiếp triển khai Ủy ban nhân dân phường.
Chúng tôi triển khai thì nó sẽ chủ động hơn và nó sẽ hiệu quả hơn. Không còn Hội đồng Nhân dân phường tại 177 phường thuộc 12 quận và thị xã Sơn Tây.
Cũng đồng nghĩa với việc một lượng lớn biên chế Hội đồng nhân dân phường.
Và đội ngũ không chuyên trách sẽ được tinh giản.
Trung bình mỗi phường ở Hà Nội có từ 25 đến 30 đại biểu Hội đồng Nhân dân.
Cả chuyên trách và không chuyên trách.
Như vậy, dự kiến Hà Nội sẽ giảm được từ 2.900 đến 3.500 cán bộ.
Tôi cũng sẵn sàng nhận mọi nhiệm vụ mà được tổ chức phân công.
Khi không tổ chức hội đồng nhân dân cấp phường trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tuy nhiên lâu nay.
Hội đồng nhân dân cấp phường có vai trò giải quyết vướng mắc của nhân dân.
Vấn đề đặt ra là khi Hội đồng Nhân dân phường không còn.
Liệu kiến nghị của người dân có được giải quyết kịp thời?
Với cái hệ thống quản lý nhà nước ở địa phương như chúng ta hiện tại.
Thì tôi nghĩ là tiếng nói của nhân dân vẫn được thông qua rất nhiều kênh.
Tôi ví dụ như có thể là thông qua các đồng chí lãnh đạo của tổ dân phố.
Có thể thông qua các cái đại biểu của các cái đoàn thể.
Tổ chức chính trị xã hội.
Khi không còn hội đồng nhân dân cấp phường.
Thì cấp quận, thị sẽ trực tiếp quyết định những vấn đề liên quan đến chức năng.
Vai trò của Hội đồng nhân dân.
Như vậy, bộ máy chính quyền sẽ được tinh gọn hơn.
Trách nhiệm rõ ràng, trực tiếp giảm tầng, nấc, trung gian.
Tăng cường cái vai trò giám sát thứ nhất là của đại biểu Hội đồng nhân dân cấp trên với địa phương.
Và việc thứ hai là chúng ta cũng phải có cái quy chế hoạt động của Ủy ban nhân dân.
Để chúng ta tiến hành kiểm soát cái quyền lực ở địa phương.
Việc thực hiện thí điểm quản lý.
Theo mô hình chính quyền đô thị có lẽ là thách thức, cũng là thời cơ của thành phố Hà Nội.
Thế nhưng có thực hiện được mô hình này.
Thì thành phố Hà Nội mới có thể tiến gần hơn đến việc xây dựng một chính quyền đơn giản hóa về tổ chức.
Phục vụ người dân tốt hơn.